Tỉnh Thanh Hóa vừa phát động đợt hiến máu tình nguyện dịp Tết Nguyên đán và lễ hội Xuân Hồng năm 2019.
Hơn 1.200 cán bộ, viên chức, người lao động, chiến sĩ lực lượng vũ trang.
Các tầng lớp nhân dân tại huyện Thạch Thành đã đăng ký tham gia hiến máu.
Mỗi năm tỉnh Thanh Hóa cần 50 đơn vị máu để đáp ứng yêu cầu cấp cứu.
Điều trị bảo vệ sức khỏe cho nhân dân.
Trong năm vừa qua, các tầng lớp nhân dân trong tỉnh đã hiến tặng hơn 28 đơn vị máu.
Nhưng mới đáp ứng trên 50 nhu cầu của các bệnh viện.
Hưởng ứng đợt vận động lần này, hơn 1.200 người ở huyện Thạch Thành đã đăng ký tham gia.
Trung tâm huyết học và truyền máu tỉnh Thanh Hóa đã tiếp nhận được 795 đơn vị máu.
Ban vận động hiến máu tình nguyện tỉnh Thanh Hóa đã trao tặng giấy khen cho 5 tập thể.
Mười cá nhân có thành tích xuất sắc trong phong trào hiến máu tình nguyện.